Đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chúc mừng cán bộ y bác sĩ Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng.
Nhân kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Trung bình hàng ngày, bệnh viện khám hơn 2 lượt người.
Điều trị nội trú từ 1.200 đến 1.300 bệnh nhân một ngày, cấp cứu 120 bệnh nhân một ngày.
Riêng trong quý 1 năm 2020, bệnh viện khám hơn 106.700 lượt người.
Điều trị hơn 13.200 bệnh nhân, phẫu thuật hơn 3.100 ca, tỷ lệ sử dụng giường bệnh đạt 105.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận.
Biểu dương những cố gắng, thành tựu của đội ngũ cán bộ, thầy thuốc Bệnh viện Quân y 175 thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ niềm vui mừng trước sự phát triển vượt bậc của bệnh viện.
Nhất là đưa vào hoạt động bệnh viện chấn thương chỉnh hình đẳng cấp quốc tế.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc toàn thể cán bộ, y bác sĩ, nhân viên Bệnh viện Quân y 175 mạnh khỏe.
Luôn tự hào với nghề, hình ảnh phẩm chất bộ đội Cụ Hồ mặc áo blue để không ngừng cống hiến.
Chăm sóc tốt sức khỏe của bộ đội và nhân dân.
Bệnh viện phải phấn đấu trở thành một trong những thương hiệu y tế của thành phố Hồ Chí Minh, quân đội và khu vực.